Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ 5 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị thành phố Hồ Chí Minh bị ngạt khí khiến cho 5 người thương vong.
Vào khoảng 9 giờ, một nhóm công nhân xuống vớt rác giảm ngập tại hệ thống cống trên đường Trần Văn Dầu, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh thì bị ngạt khí.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh đã sử dụng bình dưỡng khí, mặt nạ phòng độc xuống dưới cống, đưa các nạn nhân lên.
Vụ việc khiến một công nhân tử vong, bốn người khác phải đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, tuy nhiên thì sau khi mới ra tù chưa được 2 tháng, đối tượng Cao Văn Định, trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương lại tiếp tục bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản tại một ngôi chùa trên địa bàn xã Lang Khê.
Vào sáng ngày 22 tháng 7, Định đã đột nhập vào bên trong chùa Lang Khê, sử dụng kìm cộng lực cắt phá cửa và hòm công đức của chùa, lấy đi tiền và một chiếc chuông, hai chân nến bằng đồng thau và một máy giặt. Tổng trị giá tài sản trộm cắp khoảng 35 triệu đồng.